Trước khi đảm nhận trọng trách Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Lê Khả Phiêu đã trải qua gần 50 năm binh nghiệp.
Trong suốt chặng đường này, đồng chí đã để lại những tình cảm.
Những kỷ niệm sâu sắc đối với lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa.
Anh hùng lực lượng vũ trang Lê Xuân Sinh đã nhiều lần được gặp gỡ đồng chí Lê Khả Phiêu.
Cả khi còn trong quân ngũ cũng như sau này giữ cương vị Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Trao đổi với chúng tôi, ông còn nguyên ấn tượng về một người chỉ huy bình dị.
Yêu thương chiến sĩ, một người cán bộ hết lòng với Đảng, với dân.
Tặng cho tôi một bức ảnh phải nói là vô cùng cảm động, bởi vì người chỉ huy của tôi trong chiến tranh trao lại cho tôi một bức ảnh vô cùng quý giá và gửi để cho tấm gương luôn luôn nhìn thấy Bác, làm theo Bác và trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa đã biến lời căn dặn và chỉ bảo quý giá của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Thành việc làm và hành động cụ thể, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc phòng.
Xây dựng lực lượng vũ trang địa phương vững mạnh toàn diện.
Hai lần được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.

Chúng tôi được biết đến đồng chí Thượng tướng, đồng chí nguyên Tổng Bí thư.
Người chiến sĩ cách mạng kiên trung. Trong cái thời khắc này thì đối với mỗi chúng tôi, lời căn dặn ân cần của nguyên Tổng Bí thư dường như lại càng trở nên cái điều phần phải thấm nhuần.
Đó là mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang Thanh Hóa cần phải không ngừng phát huy truyền thống của quê hương, đoàn kết, phấn đấu, giữ vững bản chất bộ đội Cụ Hồ.
Noi gương nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, người lãnh đạo mẫu mực của Đảng, của quân đội, lực lượng vũ trang tỉnh Thanh Hóa đang không ngừng rèn luyện phấn đấu, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc cũng như sự phát triển của tỉnh Thanh Hóa.